Việt Nam đã đóng góp 500.000 đô la Mỹ cho chương trình COVAX. Về diễn biến dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh, ổ dịch được xác định là lớn nhất cả nước cho đến thời điểm này.
Trong ngày hôm qua, ngành y tế thành phố đã phát hiện thêm một ổ dịch mới phát sinh.
Như vậy là chỉ trong vòng 3 ngày, thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng 20 ổ dịch, trong đó có 5 ổ dịch mới được phát hiện.
Cụm lây nhiễm mới phát sinh tại thành phố được ghi nhận tại công ty Jabin, khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức.
Đến nay, qua truy vết, tổng cộng 47 trường hợp dương tính là nhân viên công ty được phát hiện.
Hai ổ dịch được phát hiện vào ngày 8 tháng 7 liên quan đến khu vực chợ Tân Phú 1 và chợ Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Ngày 6 tháng 7, cơ quan chức năng đã xét nghiệm tầm soát ở các khu vực này.
Qua đó nhân viên y tế phát hiện chợ Tân Phú có 20 mẫu test nhanh dương tính.
Số lượng này ở chợ Hiệp Tân là 12.
Hai ổ dịch được phát hiện vào ngày bảy tháng bảy.
Cụm lây nhiễm đầu tiên là hẻm 874 Đoàn Văn Bơ, phường 18, quận 4.
Đến nay, thành phố xác định tổng cộng 42 ca mắc COVID-19 tại đây.
Ổ dịch thứ hai tại phường 13, 15 quận 10.
Các bệnh chỉ điểm của ổ dịch này được phát hiện qua lấy mẫu xét nghiệm tầm soát trong khu dân cư vào ngày 29 tháng 6.
Đến nay, tổng số ca mắc được ghi nhận tại đây là 32 ca.
Kể từ 0 giờ ngày hôm qua, mùng 9 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai và một số địa phương.
Đã chính thức áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để ngăn chặn dịch COVID-19.
Lực lượng công an tại các địa phương đã được tăng cường, quyết liệt kiểm soát người và phương tiện vào địa phương.
Đồng thời xử lý nghiêm trường hợp cố tình sai phạm gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đúng 0 giờ ngày 9 tháng 7, tổ công tác bước vào thực hiện nhiệm vụ.
Quá trình làm việc sẽ tiến hành dừng các phương tiện và kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Đặc biệt, các lái xe phải có giấy chứng nhận xét nghiệm COVID-19 có kết quả âm tính mới được phép lưu thông vào thành phố.
Do tính chất phức tạp của chủng Delta có thể lây nhiễm cao hơn biến thể Alpha từ 40 đến 60.
Nên giấy xét nghiệm chỉ có hiệu lực trong vòng 72 tiếng.
Quá thời gian này, lái xe thực hiện quét mã QR code để khai báo y tế.
Trường hợp quá hạn một ngày sẽ buộc phải quay đầu xe. Theo chỉ thị 16 thì đề nghị là phân công nhiệm vụ của các lực lượng, chúng ta là phân luồng đối với ô tô có giấy mã vạch được phép vào thì chúng ta không cần phải kiểm tra nữa, mà tạo điều kiện cho người dân được phép đi vào. Còn những trường hợp nào mà không có giấy, không đủ điều kiện thì chúng ta yêu cầu là người dân hướng dẫn quay đầu, không được đi vào khu vực thành phố.
Hoạt động kiểm tra kiểm soát phương tiện tại chốt cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Cũng đang được lực lượng chức năng tại đây thực hiện một cách chủ động.
Qua đó đảm bảo được công tác phòng chống dịch cũng như an ninh trật tự.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ đã có hơn chục xe tải buộc phải quay đầu vì không có đủ điều kiện để được phép vào thành phố.
Đáng nói, có một trường hợp xe du lịch biển kiểm soát Đà.
Nẵng chở người có hộ chiếu Trung Quốc đã bị phát hiện và cho quay đầu xe.
Tăng cường công tác xử phạt vi phạm hành chính đối với các trường hợp người dân ra khỏi nhà mà không thuộc các trường hợp quy định và không có lý do chính đáng.
Thì báo cáo đồng chí, cái này là trách nhiệm của lực lượng công an bằng cái biện pháp nghiệp vụ mà chúng tôi sẽ kiểm tra.
Còn chúng tôi không có công khai cái gì.
Cái này là cái nghiệp vụ của công an mà chúng tôi sẽ tiến hành tăng cường kiểm tra và xử phạt.
Tại Đồng Nai, trong ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội đầu tiên theo chỉ thị 16.
Hàng nghìn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh qua tỉnh Đồng Nai trên một số tuyến giao thông khiến một số chốt kiểm soát bị ùn ứ.
Các cán bộ chiến sĩ công an cùng lực lượng chức năng gần như phải làm việc hết công suất khi lượng người kéo về đây ngày một đông.
Trong khi đó, tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 1K, giáp danh giữa tỉnh Bình Dương với Đồng Nai.
Tổ công tác cũng căng mình kiểm soát tất cả người vào địa bàn Đồng Nai trên các phương tiện.
Nhiều người không có giấy xét nghiệm buộc phải quay đầu xe trở lại.
Trong đó, một số trường hợp từ tỉnh Đồng Nai qua thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương không có giấy xét nghiệm nên buộc phải quay về.
Sau khi cái chỉ thị mới nhất của Ủy ban tỉnh Đồng Nai đã đưa ra.
Thì hiện nay là ngoài kiểm tra về đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Thì chúng tôi còn phải kiểm tra thêm đó là cái giấy xét nghiệm phải âm tính với Covid.
Thì những người đi từ vùng dịch như là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương thì mới được vào trong địa phận của Đồng Nai chúng ta.
Cùng với thị xã Ninh Hòa và huyện.
Ninh, tỉnh Khánh Hòa, từ ngày hôm nay.
Thành phố Nha Trang cũng bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ từ ngày 9 tháng 7.
Tại thành phố Nha Trang, phần lớn cơ quan, đơn vị doanh nghiệp, các xã, thị trấn cùng người dân đã có ý thức chấp hành nghiêm túc.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn một số ít quán ăn, quán cà phê chưa nghiêm túc chấp hành chỉ thị 16.
Mở cửa buôn bán và tập trung đông người.
Trước thực trạng đó, Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã chỉ đạo các xã phường, lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm túc chỉ thị 16.
Đồng thời xử lý nghiêm trường hợp cố tình sai phạm gây ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch của địa phương.
Buổi sáng sớm ngày 9 tháng 7 hôm nay thì nhìn một cách tổng quan.
thì ý thức về việc chấp hành chỉ thị mười sáu đã có dưỡng đương tốt

Tuy nhiên thì bên cạnh đó cũng vẫn còn một số cái trường hợp.
Ví dụ như quán xá, cà phê, ăn sáng vẫn còn hoạt động.
Nhằm hạn chế sự lây lan mạnh của dịch bệnh covid mười chín.
Từ giờ ngày 9 tháng 7, các địa phương đã bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo từng mức độ khác nhau, tùy thuộc vào tình hình thực tế.
Đây cũng là giải pháp quan trọng nhằm khống chế và dập dịch trong thời gian sớm nhất có thể.
Hãy đứng yên khi Tổ quốc cần không chỉ là lời kêu gọi.
Mà đó còn là yêu cầu chấp hành quy định.
Và việc ở nhà trong thời điểm giãn cách xã hội chính là thể hiện trách nhiệm.
Của mỗi người chung tay cùng địa phương, đất nước sớm đẩy lùi đại dịch.
Tin an ninh trả tự.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Phạm Chí Thành, tức Phạm Thành, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Đồng Tâm, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, 5 năm 6 tháng tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, khoảng tháng 2 năm 2012.
Phạm Chí Thành nhờ người lập blog Bà Đầm Xòe để đăng tải bài viết.
Sau đó đến giữa năm 2014, Thành tạo lập trang Facebook cá nhân có tên Phạm Thành.
Và tiếp tục đăng tải nhiều bài viết trên các trang mạng.
Đến tháng 7 năm 2019, Phạm Chí Thành tập hợp các bài viết đã đăng tải.
Và tự thiết kế bìa, đặt tên sách là Thế Thiên Hành Đạo.
Hay Đại nghịch bất đạo, ghi thông tin tác giả là bà Đầm Xòe Phạm Thành.
Và các còm si, sau đó thuê in rồi phát tán quyển sách trên.
Nội dung 21 bài viết trong sách Thế Thiên Hành Đạo hay Đại Nghịch Bất Đạo.
Và bài phỏng vấn Phạm Thành vào ngày 27 tháng 7 năm 2019.
Chứa đựng nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Tuyên truyền thông tin bịa đặt gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Số lượng sách Thế Thiên Hành Đạo hay Đại Nghịch Bất Đạo mà Thành.
Đã phát tán khoảng hơn 220 quyển, gồm 194 quyển chuyển phát qua bưu điện.
Cho những người ở trong và ngoài nước.
Cơ quan điều tra còn thu giữ được 14 quyển khi khám xét tại nơi ở của Thành.
Ngoài ra, Thành còn bán và tặng sách này cho một số cá nhân khác.
Tính từ ngày 13 tháng 9 năm 2019 đến ngày 21 tháng 5 năm 2020.
Số tiền Phạm Chí Thành thu được từ việc phát tán sách trên là hơn 80 triệu đồng.
Đa số tiền mua sách được thanh toán vào tài khoản của Thành tại ngân hàng.
Từ các chi phí như thuê in sách, tiền cước gửi sách qua bưu điện, còn lại Thành được hưởng hơn 18 triệu đồng. Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường, đối tượng cầm đầu đường dây vận chuyển.
Trái phép 51 kg vàng nguyên chất từ biên giới Campuchia vào tỉnh An Giang, Việt Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Ngay sau khi Nguyễn Thị Kim Hạnh bị bắt giữ, 7 đối tượng có liên quan gồm.
lê nguyễn thị kim hạnh nguyễn thị kim hạnh nguyễn thị kim hạnh nguyễn thị kim hạnh
Tấn Lộc, Võ Văn Trung, Mai Thị Ngọc Phấn.
Nguyễn Văn Lê, Phạm Thành Sang cũng đã ra đầu thú.
Như vậy, sau gần 8 tháng, lực lượng công an tỉnh An Giang đã bắt được toàn bộ 5 đối tượng.
Có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm gồm Kim Hạnh, Bạch Vân, Hữu Phước, Tấn Lộc và Văn Trung.
Và ba đối tượng có thông báo truy tìm gồm Ngọc Phấn, Văn Lê và Thanh Sang của đường dây buôn lậu này.
Như ANTV đã đưa tin, vào trưa ngày 30 tháng 10 năm 2020, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh An Giang.
Đã tổ chức bắt giữ một nhóm đối tượng đang vận chuyển trái phép 51 kg vàng nguyên chất.
Từ biên giới Campuchia vào khu vực thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ nhiều đối tượng, đồng thời ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Và thông báo truy tìm đối với 8 đối tượng nêu trên.
Để điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản, vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam Kim Bình, quê tỉnh Trà Vinh.
Theo điều tra ban đầu, rạng sáng ngày 4 tháng 7, Bình đột nhập vào nhà một người dân ở thị trấn Mỏ Cày.
Huyện Mỏ Cầy Nam và trốn trong nhà vệ sinh. Khi bị hại đi vào nhà vệ sinh, Bình dùng dao khống chế.
Đâm nhiều nhát vào vùng bụng và cổ khiến nạn nhân tử vong, rồi lấy hai chiếc nhẫn và sợi dây chuyền vàng đem đi bán.
Tiền bán vàng Bình đem đi đánh bạc và thua hết.
Liên quan đến vụ hàng chục thanh thiếu niên dùng hung khí thanh toán lẫn nhau vào tối ngày 23 và 25 tháng 1 năm 2021.
Trên địa bàn thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Đã khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Minh Quý, trú tại địa phương.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo kết quả điều tra, hàng chục thanh thiếu niên có độ tuổi từ 13 đến 18.
Cùng chú thành phố Rạch Giá đã thành lập hai nhóm trên Facebook, mỗi nhóm có gần 20 thành viên.
Xuất phát từ việc hai người ở hai nhóm là Bùi Đức Hòa và Trần Văn Hảo xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc chơi điện tử dẫn tới ẩu đả.
Vào tối ngày 23 tháng 1, hai nhóm lại tiếp tục đuổi chém nhau gây náo loạn.
Trong lúc công an đang tiến hành điều tra xác minh truy bắt thì vào ngày 25 tháng 1.
Hai nhóm này lại tiếp tục hẹn nhau để gây chiến.
Lực lượng công an đã bắt giữ lần lượt gần 40 thành viên.
Cùng tăng vật là hàng chục dao tự chế và hung khí nguy hiểm.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng để khởi tố các đối tượng còn lại.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.